Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã công bố quyết định về việc cách chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện An Lão nhiệm kỳ.
Đối với ông Nguyễn Văn Thông do vi phạm quy chế làm việc của Ban Chấp hành Đảng bộ huyện nhiệm kỳ.
quy chế làm việc của ủy ban nhân dân huyện nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Vi phạm nghiêm trọng các quy định về quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình và luật khoáng sản năm 2010.
Làm thất thoát lớn tài nguyên khoáng sản của nhà nước, gây dư luận không tốt.
Vi phạm luật đất đai năm 2013, chưa kiên quyết trong xử lý các vi phạm trong quản lý và sử dụng đất.
Tổ chức tuyển dụng viên chức giáo viên mầm non năm học 2015-2016 chưa bảo đảm quy định.
Trước đó, Thành ủy Hải Phòng đã công bố quyết định cách chức Phó Bí thư huyện ủy An Lão đối với đồng chí Nguyễn Văn Thông.